Công như việc ngăn dòng đổ móng con đập. Công việc cực kỳ khó khăn bởi phải chặn cả con sông, tạo ra khoảng trống.
Lúc bấy giờ, công trường phải tập trung toàn bộ lực lượng cán bộ kỹ thuật và lực lượng thanh niên xung phong khỏe mạnh, làm việc 24 trên 24 giờ.
Khó khăn một, như chúng ta khắc phục 10. Tức là nhiều những các cái công cụ sản xuất này lúc thì chúng tôi cũng không có.
Là cái đầm ấy thì mang đến là chỉ là một cái cục bê tông.
Thế rồi thì tự mình phải làm ra những cái cám, rồi thì tự mình phải chọn lấy cái gì mà làm cho nó có hiệu quả nhất.
Thì là những cái việc đấy là chúng tôi phải tự làm, phải tự lo và tự làm sao để động viên lẫn nhau.
Cái sự cố gắng vượt khó và đồng thời là cái làm ngày không đủ, thực hiện với cái khẩu hiệu làm ngày không đủ tranh thủ làm đêm.
Và thực hiện cái khẩu hiệu nữa là ba bù: bù nắng, bù mưa và bù phòng không.
Nếu làm ngày không đủ, tranh thủ làm đêm.
Đấy là cái tinh thần và khẩu hiệu.
Như vậy. Nhưng mà lực lượng thanh niên xung phong lúc bây giờ là anh em chúng tôi là không sợ đói, không sợ rét.
Làm bất kỳ lúc nào.
Phong trào thi đua yêu nước, học tập tinh thần của anh hùng Nguyễn Văn Trỗi, anh hùng Nguyễn Viết Xuân khi ấy được phát động khắp công trường.
Với trí lực và lòng quyết tâm cao hơn núi, ban chỉ huy công trường như đồng chí Hoàng Tinh, Trần Độ, Ngô Xuân Khôi bám sát hiện trường, chỉ đạo thi công, đồng cam cộng khổ với anh em chiến sĩ.
Những đội trưởng tiêu biểu với những cái tên như.
Nông Văn Mận, Trần Đức Huy, Trần Du, Phạm Văn Núi, Hoàng Công Đầy.
Không chỉ đi đầu trong lao động mà họ còn lan tỏa ý chí, xây dựng tình đoàn kết chặt chẽ, dốc sức hoàn thành nhiệm vụ.
Làm anh đội trưởng tốt là trước hết là anh phải gần gần gũi anh em, mà động viên anh em tốt.
Bản thân mình phải gương mẫu, rồi thì phân công phân nhiệm mà rõ ràng.
Phải có khi anh làm tốt thì phải được thưởng.
Rút kinh nghiệm ngay để cho anh em rút kinh nghiệm để làm được.
Nhưng trong lúc rất khó khăn thì bản thân mình lại càng phải gương mẫu hơn.
Thế cho nên để động viên anh em.
Lúc bấy giờ đã ăn kém rồi chứ là lại kéo cái đầm hơn 40 cân.
Thế cho nên là nếu không động thì tốt là không làm được.
Tấm gương sáng cho tinh thần sung kích, đi đầu cải tiến công cụ, nâng cao năng suất, chất lượng.
Là tổ trưởng tổ lao động sản xuất xã hội chủ nghĩa Trần Công Chính.
Khi đó mới tuổi 18 đôi mươi.
Đồng chí đã được kết nạp Đảng, là chiến sĩ thi đua cấp tỉnh với nhiều sáng kiến đổi mới.
Trong cái quá trình phấn đấu của mình thì chúng tôi thấy là lúc bây giờ mình muốn trở thành tổng đao nghĩa.
Mà muốn trở thành chiến sĩ thi đua bắt buộc anh phải có sáng kiến.
Mà lúc bây giờ chúng tôi đã nghĩ ra cái sáng kiến, tức là hệ thống dòng dọc.
Xây dựng cái công trình cầu máng tại phía đông Nậm Rốm.
Lúc bấy giờ có hệ thống nhỏ giọt thì đưa năng suất rất cao.
Có thể vận chuyển đất cách xa tới 200-300 mét.
Nhưng mà với tốc độ.
Và cái khối lượng bệnh phẩm rất lớn và rất nhanh.
Mới được cấp trên, mới được anh em đồng đội rất là đồng tình ủng hộ và ca ngợi những cái sáng kiến đó.
Hoặc là chúng tôi có những sáng kiến sử dụng những cái hệ thống đàm đất.
Trước đây là coi như là cứ hai người phải nhấc một cái đầm 40 cân.
Trong khi ăn ngô ăn sắn nhưng vẫn phải đầm.
Nhưng đầm thì có những đơn vị đâm từ đầm từ đầu nọ đến đầu kia thì dừng.
Nhưng những đơn vị như chúng tôi lại đầm theo kiểu khác.
Tức là đầm theo kiểu vòng quanh.
Thì liên tục liên tục.
Quanh vào hết lại quay ra, quanh vào hết lại quay ra.
Chứ những đơn vị khác từ điểm A đến điểm B.
Xong rồi từ điểm B về điểm A.
Thường ngày chúng tôi vòng quanh.
Không có một điểm nào hết.
Đích cái nào mệt là dừng.
Từ cái chỗ đó, thứ nhất là đưa năng suất lên cao.
Cái thứ hai nữa là cũng giảm bớt được cái thời gian mà lãng phí.
Những năm tháng lao động xây dựng công trình đại thủy nông Nậm Rốm.
Cũng là lúc đế.
Quốc Mỹ bắn phá miền Bắc rất ác liệt.
Khi đó, lực lượng thanh niên xung phong phải trải qua muôn vàn khó khăn, vất vả.
Vừa phải thi công công trình thủy lợi quy mô lớn bằng toàn bộ sức người.
Vừa phải đề phòng với máy bay địch bắn phá dữ dội.
Nằm ở trên bản kéo kìa, nó bắn phá.
Thì nói thật là bom nổ ngay sát lán trại.
Còn đất đá mình nằm đang ở thông hào bắn hết cả vào người.
Sức ép của bây giờ.
Tức cả ngực.
Cơm ăn không no rồi việc thì làm nhiều.
Nó địch nó bắn phá ngày, chúng tôi lại phải làm đêm.
Đốt đuốc làm đêm.
Vất vả đến mức độ như thế nhưng mà vẫn quyết tâm.
Phải hoàn thành nhiệm vụ.
Đơn vị là chúng tôi là phải đi đến đợt là đi lấy gỗ ở trên phía đầu ngọn suối.
Xong rồi chuyển về, đi theo dòng suối chuyển về đến đơn vị.
Đến đúng cái đầu mối mà ở đây thì là máy bay nó bắn xuống, nó thả một loạt bom xuống thì có 7 người đang đi lấy gỗ chuyển về nơi thì hy sinh nằm.
Ban ngày, các đơn vị thi công sơ tán vào rừng tránh máy bay địch, ban đêm lại ra đào đắp, đổ bê tông. Mất mát là không thể tránh khỏi.
Khi quân Mỹ rải hàng trăm tấn bom nhằm hủy diệt công trình, hàng chục cán bộ, công nhân đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Rất tiếc và rất thương xót những đồng đội lúc bấy giờ. Thậm chí lúc bấy giờ anh em chúng tôi là bị chết bom hoặc là bị mảnh bom hoặc là bị chết do sức ép hoặc chết do bị vùi lấp.
Khi mình thấy đồng đội mình như vậy thì phần lớn là anh em của tôi phải phát khóc lên.
Vì tuổi còn rất trẻ, thì phải nói rằng là cái hy sinh của anh em trong lúc bây giờ rất là đau thương.
Chính bản thân tôi đã chứng kiến những đồng đội ngã xuống.
Trong đó là có những đồng chí là bị bom.
Ngay ở cổng công trình đây, chúng tôi phải rơi nước mắt ra.
Rơi nước mắt ra nghĩ là anh em đã ngã xuống vì cái việc này.
Khi mà đồng đội ngã xuống thì một là cái lòng căm thù.
Căm thù là căm thù về cái chuyện là giặc Mỹ đã giết hại đồng đội mình như thế này.
Thì càng hun đúc cho cái quyết tâm của mình là làm sao phải phấn đấu.
Hoàn thành cái trách nhiệm.
Và cũng là ý thức là để mà có như kiểu trả thù cho những đồng đội của mình đã ngã xuống.
Vượt lên những khó khăn và sự phá hoại của kẻ thù, công trình Đại Thủy Nông Nậm Rốm đã hoàn thành bằng công sức và xương máu của một thế hệ thanh niên xung phong.
Trở thành công trình đại thủy nông lớn nhất khu vực Tây Bắc, lớn thứ hai cả nước.
Ý nghĩa của công trình và niềm tự hào đắp xây thành tựu cho đất nước của những cựu thanh niên xung phong sẽ tiếp tục được kể trong phần 3 của chương trình.
chương trình phát sóng vào lúc mười tám h ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi